Hiện tại, hơn 1.600 cây hoa hồng Bulgari đã được vận chuyển về Việt Nam chăm sóc được hơn 2 tuần.
Và sẵn sàng trưng bày cho Ngày hội Hoa hồng Bulgari và bạn bè vào ngày 8 tháng 3 tới.
Đại diện ban tổ chức cho biết đã có phương án tối ưu để bảo vệ những cây hoa hồng này từ nay đến khi lễ hội kết thúc.
Ban tổ chức cho biết, để chuẩn bị cho sự kiện này, Đại sứ quán Bungary đã phối hợp với Viện Di truyền giống.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhập 1.680 cây hồng Bulgari về Việt Nam.
Bao gồm hơn 100 loại hồng khác nhau, việc nhập cũng phải tuân theo quy trình và các quy định kiểm tra nghiêm ngặt để tránh lan truyền sâu bệnh.
Hiện toàn bộ số lượng hoa hồng Bulgari nhập đã được vận chuyển về trại thực nghiệm của Viện Di truyền giống để chăm sóc từ cách đây 2 tuần.
Loại hoa hồng Bulgari có tuổi thọ khá ngắn ngày, chỉ khoảng 2 ngày là tàn.
Nên ban tổ chức đã tính đến phương án bố trí các chuyên gia, nghệ nhân thường xuyên túc trực.
Chăm sóc để duy trì cơ chế nở hoa và bảo vệ cây.
Mặc dù vậy, ý thức của người tham gia lễ hội cũng sẽ quyết định rất quan trọng đến việc giữ gìn hoa trong không gian chung của lễ hội.
Ngày hội Hoa hồng Bulgari và bạn bè là một lễ hội truyền thống lâu đời của Bulgari.
Đây là quốc gia nổi tiếng về ngành trồng hoa hồng và các chế phẩm từ loài hoa này.
Lễ hội sẽ được tổ chức tại công viên Hồ Tây, Hà Nội từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 3.